Việt Nam hiện đang đi đúng hướng trên con đường trở thành quốc gia thu nhập trung bình cao.
Là ý kiến của nhiều chuyên gia tại Diễn đàn Lao động Việt Nam 2019 diễn ra vừa qua.
Tương lai việc làm của Việt Nam nằm ở quyết định lựa chọn.
Và Việt Nam đang cho thấy sự lựa chọn của mình thông qua cải thiện kỹ năng lực lượng lao động.
Mở rộng độ bao phủ an sinh xã hội và hiện đại hóa các thiết chế quan hệ lao động.
Nhà máy số, trang trại số, công nghệ laser, công nghệ đảo ngược.
Những thuật ngữ này sẽ trở thành những kỹ năng nghề trong tương lai, đó là kỹ năng số.
Những kỹ năng tương lai lần đầu được giới thiệu tại cuộc thi tay nghề thế giới hai nghìn hai mươi.
Diễn ra tại Kazan, Nga vào tháng 9 vừa qua cho thấy, thách thức và ứng phó của thế giới.
Đối với lao động, việc làm và sự phát triển bền vững của mỗi quốc gia.
Với dự đoán khoảng 1 phần 3 công việc hiện tại sẽ thay đổi do tác động của cuộc cách mạng 4.0.
Khoảng 40% lao động toàn cầu sẽ không có kỹ năng phù hợp với công việc của mình.
Khi robot thay thế con người thì việc nâng cao kỹ năng tay nghề là điều cần thiết.
Để Việt Nam trở thành một cường quốc kinh tế thì phải có những lao động được đào tạo bài bản.
Đặc biệt trong kỷ nguyên 4.0, tốc độ tăng trưởng GDP của Việt Nam cũng khá cao.
Để duy trì được tốc độ này, bắt buộc phải có lao động có tay nghề.
Diễn đàn về nâng tầm kỹ năng lao động Việt Nam vừa qua đã thể hiện cam kết ở các cấp cao nhất của chính phủ.
Về phát triển kỹ năng và đưa ra phương hướng chính sách cho một tương lai việc làm tươi sáng hơn.
Thông qua cải thiện năng suất dựa vào nâng tầm kỹ năng lao động.
Trên cả nước. Kể từ năm 2013, quy mô lao động của Việt Nam đã bắt đầu tới hạn so với quy mô của nền kinh tế.
Và vì lẽ đó, nâng cao năng suất chất lượng của lực lượng lao động có vai trò sống còn.
Trong cải thiện tốc độ tăng trưởng và trong nỗ lực tái cơ cấu kinh tế, đổi mới mô hình tăng trưởng.
Cùng với đó, Bộ luật Lao động sửa đổi vừa thông qua một dấu mốc quan trọng.
Trên con đường hoàn thiện hệ thống pháp luật lao động của Việt Nam.
Theo hướng hiện đại, phù hợp với nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập kinh tế.
Đề án cải cách bảo hiểm xã hội dựa trên nghị quyết Trung ương 28 năm hai nghìn mười.
Cũng mở đường hướng tới mở rộng độ bao phủ toàn dân về bảo hiểm xã hội.
Đây là những bước tiến quan trọng để hiện thực hóa quyết tâm trở thành một quốc gia.
Có thu nhập trung bình cao vào năm hai nghìn ba mươi.